So với cách nay một tuần, giá lợn hơi tại nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tăng thêm từ 3.000 đến 5.000 đồng một kg và đang ở mức cao kỷ lục trong nhiều năm qua.
Do lượng lợn hơi tại các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ không còn nhiều.
Trong thời gian qua, nhiều doanh nghiệp chăn nuôi lớn đã cam kết với các cơ quan chức năng.
Về việc kéo giảm giá lợn hơi xuống còn 70 đồng một kg.
Tuy nhiên, giá lợn hơi chẳng những không giảm mà còn tăng mạnh.
Tiểu thương kinh doanh thịt lợn rất khó tiếp cận nguồn lợn giá thấp của các doanh nghiệp đã cam kết.
Thậm chí doanh nghiệp chăn nuôi còn tham gia giết mổ lợn rồi cung ứng thịt lợn ra thị trường.